Tối ngày 18 tháng 9, tỉnh Yên Bái khai mạc tuần văn hóa du lịch khám phá danh thắng ruộng bậc thang Mù Cang Chải năm 2000.
Đến với lễ hội này thì du khách sẽ được khám phá cảnh sắc cảnh quan hùng vĩ nên thơ và tìm hiểu những nét văn hóa dân tộc vùng cao.
Lễ khai mạc diễn ra với các hoạt cảnh và nhiều tiết mục nghệ thuật đặc sắc như màn múa khèn mông.
Màn tái hiện lễ hội Gầu Tào, lễ hội mừng cơm mới của đồng bào Mông.
Thông qua đó, giới thiệu đến du khách miền đất vùng cao Mù Cang Chải đậm đà bản sắc.
Trong đó có những thửa ruộng bậc thang kỳ vĩ, đẹp đắm say lòng người, đã được công nhận danh thắng quốc gia vào năm 2000.
Đến với tuần văn hóa du lịch danh thắng quốc gia ruộng bậc thang Mù Cang Chải.
Du khách còn được trải nghiệm những nét văn hóa tiêu biểu của cộng đồng dân tộc Mông.
Được tham gia trải nghiệm quy trình phát triển, canh tác trên ruộng bậc thang hay xe lanh và dệt vải cùng đồng bào dân tộc Mông.
Nhân dịp này, huyện Mù Cang Chải cũng giới thiệu và tổ chức các tour du lịch.
Để du khách tham quan các điểm đẹp của danh thắng quốc gia ruộng bậc thang Mù Cang Chải tại các xã trong huyện.